Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân đối với dự thảo thông tư hướng dẫn quản lý kinh phí thẩm định sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Nguồn kinh phí thẩm định bao gồm nguồn ngân sách nhà nước, trong đó có ngân sách chi sự nghiệp giáo dục và đào tạo, dạy nghề thuộc ngân sách trung ương.
Theo quy định của Luật Ngân sách Nhà nước, nguồn tài trợ hỗ trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước, các nguồn vốn xã hội hóa.
Nguồn vốn huy động hợp pháp, nguồn thu khác theo quy định của pháp luật.
Dự thảo cũng nêu rõ nội dung chi và mức chi đối với các hoạt động thẩm định sách giáo khoa, chi phí cho thành viên hội đồng thẩm định.